Thanh tra tỉnh Bạc Liêu vừa thông báo kết luận thanh tra đột xuất công tác mua sắm quản lý sử dụng thuốc hóa chất.
Sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế, phương tiện phòng chống dịch COVID-19 và thực hiện quy trình định mức giá dịch vụ.
Xét nghiệm trần đoán covid mười chín đối với sở y tế và các cơ sở y tế trên địa bàn.
Và qua thanh tra công tác mua sắm trang thiết bị vật tư y tế, sinh phẩm kit test tại CDC Bạc Liêu đã phát hiện một số vi phạm.
Thanh tra tỉnh Bạc Liêu kiến nghị chuyển hồ sơ ba gói thầu mua sinh phẩm, hóa chất, vật tư y tế liên quan đến công ty Việt Á.
Do CDC Bạc Liêu làm chủ đầu tư sang cơ quan điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu cũng có văn bản yêu cầu CDC cung cấp toàn bộ hồ sơ tài liệu chứng từ.
Liên quan đến hoạt động mua sắm kit xét nghiệm covid mười chín của công ty Việt Á và các công ty khác.
Ngoài ra, quá trình thanh tra đã phát hiện vi phạm tại hồ sơ thẩm định giá đối với ba hợp đồng.
Bốn gói thầu do Sở Y tế làm chủ đầu tư.
Đơn vị thẩm định giá không tuân thủ các quy định về thẩm định giá, vi phạm quy trình tiêu chuẩn thẩm định làm tăng giá trị của 8 mặt hàng.
Gây thiệt hại thất thoát ngân sách hơn 822 triệu đồng.
Đối với CDC Bạc Liêu, Thanh tra tỉnh Bạc Liêu kết luận công tác lập trình tự dự toán và kế hoạch lựa chọn nhà thầu.
Giám đốc quyết định trên cơ sở đề xuất của khoa xét nghiệm, phòng tài chính kế hoạch.
Không thể hiện thông qua ban giám đốc.
Đặc biệt đối với ba gói thầu mua sinh phẩm của công ty Việt Á, công tác lập trình dự toán và kế hoạch lựa chọn nhà thầu có dấu hiệu thiếu minh bạch.
Vi phạm các quy định trong lập kế hoạch và thực hiện hợp đồng.